Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thành Luân, trú tại thành phố Đà Lạt về hành vi hành hạ con ruột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 21 h ngày 19 tháng 10, sau khi đi nhậu về.
Nghi ngờ con trai ruột sinh năm 2012 lấy trộm 100.000 đồng, Luân đã bực tức đánh liên tiếp vào mặt.
Vào người rồi bắt cháu cởi hết quần áo và hành hạ dã man.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an thành phố Đà Lạt.
Khẩn trương làm việc với những người chứng kiến, triệu tập làm việc với Luân.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do say rượu nên mất kiểm soát hành vi.
Đối tượng đang chấp hành án treo về tội gây dối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ nổ súng vào quán cà phê ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khiến hai người bị thương.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố bắt tạm giam Đặng Thanh Quý để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 7 rưỡi ngày 13 tháng 10, Đặng Thanh Quý đón taxi đến trước quán cà phê Kim Băng, thôn Tuyết Diêm 1, xã Bình Thuận.
Sau khi xe dừng, Quý đã dùng súng bắn vào trong quán cà phê khiến hai người bị trúng đạn phải đưa đi cấp cứu.
Gây án xong, Quý nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, Quý bị lực lượng chức năng bắt giữ, tịch thu hai khẩu súng, 36 viên đạn, ba vỏ đạn.
Một bình xịt hơi cay cùng một số hung khí khác.
Tại cơ quan điều tra, Quý khai nhận muốn bắn thanh niên chọc ghẹo bạn gái của mình.
Tuy nhiên, khi nã đạn vào quán cà phê, hai nạn nhân lại là những người không liên quan.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ký quyết định tạm đình chỉ hoạt động.
Đối với một hộ kinh doanh karaoke trên địa bàn huyện Long Hồ do chưa lắp đặt hệ thống chữa cháy theo đúng quy định.
Và công trình chưa tổ chức nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng đã đi vào hoạt động.
Thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện hộ kinh doanh karaoke đã có hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể, công trình đã được thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy từ năm 2000.
Tuy nhiên, hệ thống chữa cháy tự động Sprinkler là hệ thống chữa cháy vách tường chưa được lắp đặt theo quy định.
Công trình chưa tổ chức nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng đã đi vào hoạt động.
Đoàn kiểm tra đã nhắc nhở một số vi phạm như trên.
Chủ cơ sở nhận thức được sai phạm và hoàn toàn thống nhất với việc xử lý vi phạm của đoàn kiểm tra và cam kết.
Sẽ khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang vừa có quyết định xử phạt vi phạm hành chính 2,5 triệu đồng.
Đối với một trường hợp về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Theo đó, vào khoảng 19 h ngày 16 tháng 10, trực ban cảnh sát 113 Công an tỉnh Bắc Giang nhận được cuộc gọi đến số máy khẩn cấp 113.
Từ số điện thoại của một người phụ nữ với nội dung là cầu cứu do đang bị đánh đập hành hạ và sau đó tắt máy. Đến khoảng 15 giờ ngày 20 tháng 10, lực lượng.